Bác sĩ, điều dưỡng cùng với trang thiết bị phương tiện cần thiết đã được chuẩn bị trước đó.
Để hỗ trợ công tác xét nghiệm, khám sàng lọc, hỗ trợ phân tuyến, phân luồng điều trị.
Ngay từ các trạm y tế và trạm y tế lưu động tại các địa phương.
Có số ca mắc cao như Hạ Long, Quảng Yên, Uông Bí, Đông Triều, Cẩm Phả.
Vâng, câu chuyện gánh còng lưng của các cựu F0 hay những người may mắn chưa nhiễm COVID-19.
đang được chia sẻ dần dần trên mạng xã hội.
Hà Nội với số lượng lao động tinh hoa cũng đang phải chịu áp lực như thế.
Ngoài việc của mình, nhiều nhân viên còn gánh thêm việc của đồng nghiệp.
Áp lực môi trường tư nhân đã khắt khe thì đối với những cán bộ lãnh đạo, công chức, viên chức.
Người lao động trong các cơ quan nhà nước cũng đang phải gồng mình thay phiên làm việc sớm tối.
Từ sau dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đến nay, tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội bùng phát mạnh với số ca nhiễm liên tục tăng cao.
Trong tuần qua, trung bình mỗi ngày Hà Nội ghi nhận 10.000 ca mới, tăng 135% so với 2 tuần trước.
Trong đó, có nhiều ca mắc trong cán bộ lãnh đạo, công chức viên chức, người lao động.
Trong các cơ quan, công sở trên địa bàn.
Điều này dẫn tới nhiều bộ phận trong tình trạng thiếu người, phải có nhân viên.
Từ các bộ phận khác hỗ trợ xử lý công việc thay.
Sáng mùng 2 tháng 3, tại khu hành chính liên cơ quan trên đường Võ Chí Công, Hà Nội.
Khá đông người dân tới các cơ sở ngành để giải quyết thủ tục hành chính.
Trong khu vực tiếp nhận hồ sơ, giải quyết thủ tục hành chính của Sở Xây dựng Hà Nội.
Có 8 quầy làm việc nhưng chỉ có 4 cán bộ thường trực.
Ba ô cửa tiếp nhận văn thư nhiều thời điểm không có nhân viên, cán bộ tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả ngồi phía bên cạnh cho biết, người trực văn thư thường xuyên mới bị F.
Đang điều trị tại nhà, khu vực này có người trực thay nhưng phải thực hiện cả những công việc khác.
Nên không phải lúc nào cũng có mặt thường xuyên.
Điều động thêm nhân viên bộ phận khác hỗ trợ F giải quyết công việc qua trực tuyến.
Tại nhiều cơ quan công sở khác, nhiều cán bộ nhân viên cũng rơi vào tình trạng F.
Phải điều trị tại nhà. Ông Đặng Hữu Tiến, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nhật Tân, quận Tây Hồ cho biết.
Ông cũng chính là một trong những trường hợp F đang phải điều trị tại nhà.
Tại Ủy ban nhân dân phường, nhiều cán bộ khác cũng trong tình trạng tương tự.
Ông Tiến cho biết, để đảm bảo công việc, những cán bộ ở các bộ phận phải nghỉ điều trị covid mười chín.
Thì Ủy ban nhân dân phường sẽ bố trí các cán bộ khác hỗ trợ công việc cho những người không có mặt trực tiếp.
Bên cạnh đó, các công chức F nghỉ tại nhà nếu không có triệu chứng thì vẫn phải làm việc trực tuyến.
Đối với bộ phận giải quyết thủ tục hành chính, Ủy ban nhân dân phường luôn bố trí cán bộ trực.
Để giải quyết các thủ tục của người dân không bị chậm, muộn.
Ngày cá nhân tôi điều trị Covid-19 tại nhà nhưng vẫn xử lý các công việc phê duyệt hồ sơ.
Văn bản mà các phóng viên chuyên môn trình lên. Việc chỉ đạo được thực hiện qua hệ thống quản lý trực tuyến.
Một số văn bản giấy tờ khác thì nhờ cán bộ chuyển đến nhà để xử lý.
Để giải quyết công việc, phường phải điều động những cán bộ ở các bộ phận khác nhau.
Để xử lý công việc trực tiếp tại cơ quan khi những f khác nhau đang phải điều trị.
Với những cán bộ công chức là F0 đang điều trị tại nhà thì xử lý các công việc trực tuyến.
Và trao đổi với những người đang hỗ trợ công việc để tháo gỡ các vướng mắc nếu có.
Như vậy, để không ảnh hưởng đến việc giải quyết thủ tục hồ sơ của người dân.
Những cán bộ viên chức nhà nước đang nỗ lực từng ngày để giải quyết nhanh nhất giấy tờ và thủ tục cho người.